trong tình hình dịch bệnh bây giờ mà để cho bà con mình sống cơ nhỏ thì cái quan điểm đó là thấy là nó không có được
Lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh vận động đưa về trung tâm an sinh xã hội, đặc biệt là các đối tượng người cao tuổi, người khuyết tật, trẻ em để lo ăn uống, chăm sóc sức khỏe và tránh các nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng. Trong tình hình dịch bệnh bây giờ mà để cho bà con mình sống cơ nhỡ thì cái quan điểm đó là thấy là nó không có được. Cho nên là lãnh đạo quận thì cũng đã có những cái chủ trương ngay từ đầu.
Rà soát lên danh sách những đối tượng lang thang cơ nhở, không rõ nơi cư trú, thực hiện test nhanh Covid.
Nếu những diện này là thuộc diện là âm tính thì phối hợp với Ủy ban 13 phường gửi vào trung tâm bảo trợ xã hội để thực hiện là chăm lo.
Bên cạnh việc nhanh chóng triển khai gói hỗ trợ của chính phủ và địa phương.
Hiện nay các tỉnh thành đang thực hiện giãn cách xã hội, nỗ lực vận động các nguồn lực để kịp thời giúp đỡ người dân gặp khó khăn.
Thực hiện đi từng ngõ hẻm, giả soát từng nhà, từng đối tượng với mục tiêu không để ai bị đói ăn, thiếu mặc.
Những ngày này, hàng triệu túi quà an sinh đã được trao đến tận tay từng người dân với ý nghĩa sẻ chia to lớn.
Mấy anh chiến sĩ, mấy anh lực lượng chức năng đã cố gắng là hỗ trợ là dân là hết mức có thể.
Nên là.
Em cũng không biết nói gì hơn là chỉ biết cảm ơn thôi.
Và mình thực hiện 5K ở nhà và không đi ra bên ngoài cho đến khi mà kết thúc giãn cách.
Về phía Chính phủ đã kịp ban hành các cái gói hỗ trợ một cách kịp thời, nhanh chóng nhất cho những cái người mà gặp khó khăn.
Với phương châm là không để một ai tụt lại phía sau cũng như là không để một ai thiếu đói.
Chúng tôi cho rằng cái chính sách của Đảng và Nhà nước là rất kịp thời.
Và mang cái tính.
Nhân văn, sâu sắc.
Về phía chính quyền, các ngành chức năng thì cũng đã có những cái chương trình để hỗ trợ đảm bảo các cái nguồn lương thực thực phẩm.
Để hỗ trợ cho người dân để thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Tuy nhiên thì cũng vẫn cần cái sự chung tay và ủng hộ của nhân dân cả nước.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng đã kêu gọi mặt trận các tỉnh tiếp tục vận động nhân dân của các cái địa phương trong cả nước.
Phát huy cái truyền thống tương thân tương ái để ủng hộ cho các cái tỉnh.
Bị ảnh hưởng nặng của dịch bệnh Covid-19.
Hiện nay, để kịp thời tiếp nhận phản ánh của người dân, nhiều địa phương đã thành lập ngay các trung tâm cứu trợ.
Tạo đường dây nóng hỗ trợ người dân mọi lúc mọi nơi, mọi vấn đề.
Các thông tin sẽ ngay lập tức được kết nối và chia sẻ.
Ngay sau đó, nhanh chóng đến với người dân, đặc biệt là đáp ứng các nhu cầu về lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm.
Mặt trận ở các địa phương chủ trì là kết nối các cái thông tin từ các cái tổ chức thành viên.
và phần nào thì trong thời gian vừa qua chúng tôi thấy là những phối hợp đó

Vâng, thưa quý vị khán giả, trong cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19 thì mục tiêu trước hết.
Trên hết và quan trọng nhất được Đảng, Chính phủ đặt ra đó là bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của nhân dân.
Vào thời điểm này thì yêu cầu cấp thiết là phải thực hiện nghiêm các biện pháp giãn cách xã hội.
Và muốn thực hiện được tốt thì phải lo được đời sống của nhân dân, để người dân yên tâm, ai ở đâu ở yên đấy.
Việc này thì không chỉ cần sự nỗ lực của các cấp chính quyền.
Mà còn cần sự san sẻ, chung tay của cả cộng đồng trên tinh thần đùm bọc lẫn nhau, bầu ơi.
Thương lấy bí cùng.
Thấu hiểu khó khăn của người dân, những ngày này lực lượng công an cả nước.
Cũng đang chung tay hỗ trợ những phần quà, phần lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Cùng với các ngành chức năng khác, lực lượng công an đang san sẻ để tiếp thêm sức.
Giúp người dân, đặc biệt là những người khó khăn, vượt qua dịch bệnh.
Bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào, xin cảm ơn.
Mong muốn sau này hết dịch thì công việc nó ổn định lại.
Thì cũng giống như ban đầu và tất cả mong muốn ai cũng đều như vậy.
Đơn vị vũ trang như công an, bộ đội tham gia rất nhiều đến những cái hoạt động mà mang tính chất gọi là xã hội rộng lớn.
Giúp đỡ những người già yếu neo đơn này, rồi thì ốm đau chẳng hạn này, hay là có những cái gặp những cái khó khăn trong cuộc sống.
Lực lượng công an của chúng ta cũng như quân đội của chúng ta tham gia rất là tích cực.
Và đóng góp một phần rất là to lớn vào cái sự nghiệp mà chăm lo cho đời sống nhân dân.
Và để mà ổn định cái đời sống của.
Người dân ở mọi miền đất nước.
Trong suốt làn sóng dịch lần thứ tư này, nhiều cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp với cái tâm và tấm lòng thiện nguyện.
Đã huy động các nguồn lực để hỗ trợ người dân, đặc biệt là người nghèo, người già, phụ nữ và trẻ em.
Nhóm người yếu thế, người dễ bị tổn thương.
Người góp sức, người góp của, người kết nối với nhiều cách làm khác nhau.
Song tất cả đều hướng đến mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Cũng mong muốn là.
Truyền tải cái thông điệp là tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương cùng thành phố đồng lòng chống dịch.
Và như vậy thì là một tháng sau nữa thành phố chúng ta sẽ cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thấy những người thuê trọ họ cũng khó khăn, dịch bệnh nó kéo dài cho nên là cũng tự nguyện để bớt tiền phòng trọ.
Và giúp công nhân họ ở đây họ sống được cho yên tâm.
Ví dụ như là hội đồng hương. Đấy, tôi thấy hội đồng hương một số tỉnh họ làm cũng rất tốt.
Rồi là tổ chức hội đồng các cái dòng họ.
Thế rồi những cái hội đồng môn, rồi rất là nhiều những cái tổ chức hiện nay có đấy.
Thì đây chính là lúc tốt hơn bao giờ hết là phát huy vai trò của các cái tổ chức.
Thì mỗi người góp một chút, chung tay chung sức thì mới giải quyết được.
Nó phải làm sao đó nó lan tỏa rộng rãi.
Mới đây, nhiều ứng dụng công nghệ như SOS Map, Gọi Đò ơi hay Zalo Connect.
Cũng đã được cộng đồng phát triển nhằm kết nối và phân bổ hiệu quả nguồn lực thiện nguyện.
kịp thời giúp đỡ các dòng họ
Các trường hợp khó khăn đúng người, đúng lúc.
Có thể thấy, trong dịch bệnh, tình dân tộc, nghĩa đồng bào lại được thể hiện rõ nét hơn bao giờ hết.
Chúng tôi rất là mong đối với nhân dân ở các cái tỉnh đang bị ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh.
Tin tưởng vào cái chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Cũng như là tin tưởng vào cái sự đồng hành.

Cho bất cứ một người dân nào khó khăn mà không được quan tâm, không được chia sẻ, để rồi chúng ta cùng chung một ý chí, cùng chung một quyết tâm. Có như vậy thì chúng ta mới chiến thắng được cái dịch bệnh Covid-19.
Chúng ta thấy rằng là nếu như mà không có một cái gọi là sức sống văn hóa trường tồn.
Nếu như không có một cái tính cộng đồng sâu sắc, nếu không có sự thống nhất chỉ đạo.
Từ Đảng, nhà nước đến các địa phương, không có sự phối kết hợp giữa các lực lượng chính trị.
Các cái gọi là các tổ chức quần chúng với lại nhân dân.
Và nếu nhân dân không thực sự đoàn kết và theo sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Thì rõ ràng là cái công cuộc phòng chống dịch của chúng ta sẽ không đạt được những cái thắng lợi rực rỡ như thời gian vừa qua.
Tinh thần tương thân tương ái, đùm bọc lẫn nhau sẽ trở thành sức mạnh đoàn kết.
Để tất cả cùng đồng sức đồng lòng vượt qua khó khăn và chiến thắng dịch bệnh.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân. Bản tin xin được tiếp tục với.
Đó thì giá xăng RON 95 được điều chỉnh giảm 550 đồng một lít, xăng E5 RON 92 giảm 607 đồng một lít. Sau khi giảm, mức giá bán lẻ đối với xăng E5 RON 92 là 19.891 đồng một lít và xăng RON 95 là 21.131 đồng một lít.
Như vậy, giá bán xăng trong nước có lần giảm thứ ba sau hơn 9 tháng kể từ ngày 11 tháng 11 năm 2000.
Trong khoảng thời gian này thì giá các mặt hàng xăng trong nước đã tăng tới 13 lần, giảm 3 lần và giữ nguyên giá 3 lần.
Với xăng E5 RON 92 tăng tổng cộng 6.006 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 6.430 đồng một lít.
Không chỉ xăng tăng mà giá các mặt hàng dầu tại kỳ điều chỉnh lần này cũng đã được điều chỉnh giảm tương đối mạnh.
Giá bán đối với mặt hàng dầu diesel hiện còn 15.667 đồng một lít, dầu hỏa là 14.762 đồng một lít và dầu mazut là 15.055 đồng một kg.
Ở kỳ điều chỉnh lần này thì Liên Bộ Tài chính Công Thương tiếp tục không trích lập quỹ bình ổn giá đối với xăng E5 RON 92.
Tuy nhiên, trích quỹ cho xăng RON 95 là 150 đồng một lít, dầu diesel.
Dầu hỏa cùng 400 đồng một lít, dầu ma rút 300 đồng một kg.
Đồng thời liên bộ chỉ sử dụng quỹ bình ổn đối với mặt hàng xăng E5 RON 92 ở mức 950 đồng một lít.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Quý.
Sinh năm 1984, trú tại phường Đông Ba, thành phố Huế, về tội mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân Minh Quang.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 129.
Theo kết quả điều tra từ năm 2016, Quý thành lập doanh nghiệp tư nhân Minh Quang, trụ sở đóng tại xã Bình Thành, thị xã Hương Trà.
Hoạt động trong lĩnh vực cưa xẻ bào gỗ rừng trồng và bảo quản gỗ.
Đến tháng 3 năm 2018, Quý sử dụng chứng minh nhân dân của bố ruột tiếp tục thành lập và điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 129, trụ sở đóng tại phường An Tây, thành phố Huế.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 12 năm 2019, Quý lợi dụng tư cách là chủ doanh nghiệp Minh Quang và là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 129.
Đã có hành vi mua bán trái phép 116 hóa đơn giá trị gia tăng ghi sẵn nội dung cho 19 doanh nghiệp trên địa bàn với tổng trị giá hóa đơn là 17 tỷ đồng.
Lập khống chứng từ chiếm đoạt gần 230 triệu đồng của nhà nước, trưởng đài và một kế toán đài truyền thanh truyền hình huyện Buôn Đôn của tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị khởi tố.
Công an huyện Buôn Đôn xác minh làm rõ từ năm 2017 đến năm 2019, bị can Nguyễn Hữu Trinh, trưởng đài truyền thanh truyền hình huyện Buôn Đôn.
Đã chỉ đạo bị can Cao Cự Ngọc, kế toán kiêm nhiệm của đơn vị, lập khống 34 bộ hồ sơ chi tiếp khách 38 đoàn công tác từ các sở thông tin truyền thông.
Và các đài phát thanh truyền hình ở các địa phương khác đến để rút tiền ngân sách, chiếm đoạt gần 230 triệu đồng.
Hiện công an huyện Buôn Đôn đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Hữu Trinh và Cao Cự Ngọc về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam hai đối tượng.
Công an thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Mai Văn Long.
Sinh năm 1994, hiện trú tại tổ 18 phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Mai Văn Long hoạt động cho vay lãi nặng từ đầu năm 2021 với lãi suất từ 120% đến 200% một năm, gấp 5,4 đến 10 lần mức lãi suất quy định của nhà nước.
Người vay nợ đều phải có tài sản thế chấp như xe ô tô, xe mô tô, điện thoại, laptop và cắt lãi luôn một tháng trong khoản tiền vay.
Theo đó, từ đầu năm 2021 đến nay, Long đã cho khoảng 80 người vay với số tiền hơn 700 triệu đồng, thu lợi bất chính 96 triệu đồng.
Khám xét chỗ ở của Long, cơ quan công an thu giữ 5 xe ô tô, 19 xe mô tô, một xe đạp điện, một laptop, 120 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.